Ngay sau đây sẽ là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, ngay sau phiên khai mạc Hội nghị đại biểu Quốc hội hoạt động chuyên trách lần thứ tư, nhiệm kỳ khóa 15.
Vào sáng nay, Hội nghị đại biểu Quốc hội hoạt động chuyên trách đã cho ý kiến vào dự án luật căn cước.
Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, đại diện cơ quan soạn thảo phát biểu tiếp thu, giải trình ý kiến đại biểu.
Tại phiên thảo luận liên quan đến tên gọi của dự thảo luật, đa số ý kiến đại biểu Quốc hội nhất trí với tên gọi của luật là luật căn cước.
Vì tên gọi này phù hợp với phạm vi điều chỉnh, đối tượng áp dụng quy định trong dự thảo luật.
Gồm cả công dân Việt Nam và người gốc Việt Nam đang sinh sống tại Việt Nam nhưng chưa xác định được quốc tịch.
Người này vẫn theo báo cáo của Bộ Công an, hầu hết là các đối tượng yếu thế, dễ bị tổn thương như người dân tộc thiểu số, người nghèo, không nghề nghiệp, không nhà cửa, không cả quốc tịch.
Do chưa xác định được quốc tịch.
Trong rất nhiều cái không đó, nếu không có cả căn cước, thứ giấy tờ tùy thân tối thiểu chứng minh về nhân thân, lai lịch, đặc điểm nhân dạng.
Thì họ hoàn toàn sẽ là những người đứng bên lề xã hội.
Khi những người yếu thế không được hưởng chế độ an sinh, không nhận được sự giúp đỡ của cộng đồng thì rất nhiều hệ lụy sẽ xảy ra.
Nếu con số 31.000 người này được cấp căn cước, được cơ quan chức năng sẽ quản lý tốt hơn và các cá nhân.
Và cá nhân tôi thì tin rằng cuộc sống của họ sẽ dần ổn định hơn do có giấy tờ hợp pháp để tham gia nhiều hoạt động.
Xã hội và được hưởng những cái chế độ an sinh phù hợp.
Có một số đại biểu cho rằng là nếu mà đổi thẻ lại như vậy thì tốn kém và ngân sách rất lớn.
Tuy nhiên thì dự thảo trong quy định là không nhất thiết gì những người đã được thẻ căn cước công dân mà đã có gắn chíp rồi là phải đổi thẻ.
Ai có nhu cầu thì đổi, không có nhu cầu thì thôi, cũng vẫn sử dụng bình thường như là sẽ thẻ căn cước cấp sau này.
Cho nên cái việc này về tốn kém chi phí ngân sách thì theo tôi thì nó cũng không phải tốn kém.
Quan trọng là cái dữ liệu.
Gốc là cái dữ liệu cơ sở dữ liệu quốc gia chúng ta lưu trữ.
Còn thẻ căn cước là mang tính chất định danh và nó thể hiện về mặt hình thức thôi.
Cho nên tôi cho rằng là dù là thẻ căn cước hay thẻ căn cước công dân nó không quan trọng bằng cái việc dữ liệu quốc gia gốc.
Ví dụ như người gốc Việt Nam, chúng ta trong dữ liệu gốc chúng ta ghi về phần quốc tịch, chúng ta ghi là chưa xác định quốc tịch thôi.
Còn khi chúng ta quét thẻ ra thì dù có thể sử dụng là thẻ căn cước nó cũng không ảnh hưởng gì đến cái việc mà căn cước công dân.
Như cũ, cho nên cá nhân tôi đồng ý là sử dụng là thẻ căn cước.
Thay mặt cơ quan soạn thảo và cơ quan thẩm tra, phát biểu làm rõ một số vấn đề đại biểu Quốc hội nêu.
Trung tướng Lê Quốc Hùng, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Đến nay, dự thảo luật căn cước đã cơ bản thỏa mãn các yêu cầu của Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Đã quán triệt thể chế hóa khá đầy đủ toàn diện các quan điểm chủ trương của Đảng.
Nhất là chủ trương chuyển đổi số, xây dựng công dân số, xã hội số.
Đã bám sát các chính sách lớn, đánh giá đầy đủ đối tượng tác động, đảm bảo tính hợp hiến, hợp pháp, đồng bộ hệ thống pháp luật.
Về cái tên gọi của luật thì cho đến nay chúng tôi thấy rằng là đa số ý kiến của các quý vị đại biểu Quốc hội.
Cũng đã thấy rằng cái tên gọi luật căn cước nó đảm bảo cái tính khoa học, cái tính phổ biến.
Phù hợp với thông lệ quốc tế, mang cái tính bao trùm toàn diện.
Nó phù hợp với cái sự thay đổi trong cái phạm vi.
Điều chỉnh cũng như là đối tượng áp dụng của dự thảo luật hiện nay.
Chúng tôi sẽ tiếp tục tiếp thu và giải trình thấu đáo các cái vấn đề mà các đại biểu Quốc hội nêu lên.
Và đảm bảo các cái điều kiện để trình Quốc hội tại kỳ họp thứ 6 của Quốc hội khóa 15 thông qua dự án luật này.
Cũng trong phiên làm việc sáng nay, Hội nghị đại biểu Quốc hội hoạt động chuyên trách đã cho ý kiến vào dự án luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Qua thảo luận, nhiều ý kiến đại biểu cho rằng.
Việc xây dựng và ban hành luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở là cần thiết.
Trong bối cảnh trước những ảnh hưởng do hệ quả của sự phát triển kinh tế xã hội.
Yêu cầu về công tác bảo vệ an ninh trật tự ngày càng tăng lên, đặc biệt là ở cấp cơ sở.
Nhấn mạnh hiện nay khối lượng công việc đang được giao và sắp tới sẽ được giao cho lực lượng công an xã chính quy là khá lớn.
Đại biểu Nguyễn Thị Việt Nga đoàn Hải Dương cho rằng.
Việc xây dựng được một lực lượng được bồi dưỡng huấn luyện bài bản.
Nhằm hỗ trợ công an cấp xã thực hiện một số nhiệm vụ được giao.
Thì sẽ góp phần san sẻ áp lực với lực lượng này.
Qua đó nâng cao chất lượng công tác quan xuyến địa bàn, sâu sát nắm tình hình, bảo đảm an ninh trật tự ở cơ sở.
Thực tế tại cấp cơ sở thì chúng ta vẫn đang có một số lực lượng hưởng hỗ trợ hàng tháng.
Để thực hiện các nhiệm vụ liên quan đến đảm bảo an ninh trật tự.
Đó là bảo vệ dân phố, dân phòng và công an xã bán chuyên trách.
Tuy nhiên, có thể thấy các lực lượng này hiện nay hoạt động không thống nhất.
Nhiều đầu mối theo dõi, chỉ đạo, nhiều nhiệm vụ có sự mâu thuẫn chồng chéo.
Vì vậy, để nâng cao hiệu quả hoạt động đảm bảo an ninh trật tự ở cơ sở hiện nay.
Đồng thời tạo điều kiện thuận lợi cho công tác bồi dưỡng, huấn luyện, thực hiện các nhiệm vụ được giao.
Thì cần phải thống nhất đầu mối, kiện toàn lực lượng với những tiêu chuẩn yêu cầu cụ thể cần thiết.
Qua thảo luận.
Nhiều ý kiến cũng lưu ý cần quy định rõ hơn về nhiệm vụ quyền hạn của lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở. Nếu như quy định là tổ trưởng phải chịu trách.